Chống lan tỏa, phát tán chất độc để xử lý các vụ phế thải sau vụ cháy. Binh chủng hóa học tin rằng sau khi tổng lực tiêu tẩy môi trường tại công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông sẽ đảm bảo an toàn và đã được bàn giao lại cho đơn vị chủ quản. Thưa quý vị, thiên tai và biến đổi khí hậu đang gây ra những hậu quả vô cùng nặng nề với toàn thế giới. Tại Việt Nam thì thiên tai đã khiến hàng năm mất đi từ 1 cho đến 1,5% GDP và làm hơn 300 người chết và mất tích. Chủ đề Ngày Quốc tế giảm nhẹ rủi ro thiên tai 13 tháng 10 năm nay là xây dựng để trường tồn. Đây là dịp để cả thế giới cùng nhìn lại công tác phòng chống thiên tai, nâng cao nhận
Thức của cộng đồng về những thiệt hại do thiên tai gây ra, cũng như khuyến khích mọi quốc gia và công dân trên toàn cầu cùng xây dựng đất nước và cộng đồng an toàn hơn trước thiên tai. Thiên tai tại Việt Nam đã và đang diễn ra rất nghiêm trọng với những yếu tố hết sức cực đoan, bất thường đã gây ra những thiệt hại lớn về người và tài sản. Thống kê của.
Tổng cục Phòng chống thiên tai cho thấy, trong 10 năm qua, Việt Nam đã có hơn 3.600 người chết và mất tích do thiên tai, gây thiệt hại khoảng 288.000 tỷ đồng. Trung bình mỗi năm, thiên tai khiến Việt Nam mất đi từ 1 đến 1,5% GDP và khoảng trên 300 người chết và mất tích. Các loại hình thiên tai gây thiệt hại lớn ở Việt Nam bao gồm lũ, lũ quét, mưa lớn và sạt lở đất. Nhiều năm nay, cứ bước vào mùa mưa lũ thì người dân vùng lũ thôn Tân Đức, xã Hương Hóa, huyện miền núi Tuyên Hóa của tỉnh Quảng Bình.
Lại nơm nớp lo sợ khi mà con đường độc đạo vào thôn thường bị ngập lụt và chia cắt.
Đặc biệt là việc đến trường của các em học sinh ở vùng lũ Tân Đức.
Càng gặp rất nhiều khó khăn và tiềm ẩn nguy hiểm mỗi khi phải lội qua con đường ngập nước này.
Chia sẻ với đồng bào vùng lũ nơi rẻo cao biên giới xã Hương Hóa đã có những tấm lòng thiện nguyện.
Với những món quà ý nghĩa mang tính nhân văn sâu sắc đến với người dân nghèo nơi đây.
Lan tỏa yêu thương và gắn kết tình dân tộc.
Hôm nay là một ngày đáng nhớ và đặc biệt đối với gia đình em Trần Thảo Vi và nhiều hộ dân thôn Tân Đức.
Xã Hương Hóa, huyện miền núi Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Thảo Vi không còn phải lội bộ vất vả khi đi qua cầu tạm Khe Con để đến trường.
Vi cũng không còn phải bỏ dở những bài học khi nước sông dâng cao, phải nghỉ học ở nhà vì mưa lũ chia cắt.
Bởi từ đây, cây cầu tạm ọp ẹp khe con đường độc đạo của người dân thôn Tân Đức về trung tâm xã và ngược lại.
Đã được thay thế bằng cây cầu và đường vượt lũ bằng bê tông kiên cố chắc chắn. Các cô chú đã làm đường rồi thì em đi học đã thuận lợi, đi học thuận lợi hơn và được đạp xe đạp đến trường.
Công trình cầu và đường vượt lũ thôn Tân Đức, xã Hương Hóa được thiết kế gồm phần cầu chính và phần đường hai đầu cầu. Và đỡ khó khăn. Và ngay sau khi.
Có chiều dài 200 m, chiều rộng 4 m. Đường được đổ bê tông kè đá kèm theo cống thoát lũ.
Công trình có giá trị tổng mức đầu tư là 570 triệu đồng.
Công trình sẽ tạo điều kiện thuận lợi về giao thông cho người dân.
nhất là các em học sinh có điều kiện
Có điều kiện đến trường, tăng khả năng tiếp cận với các dịch vụ công cộng.
Công trình được câu lạc bộ văn nghệ sĩ và cựu danh thủ bóng đá Việt Nam và các doanh nghiệp đóng góp.
Kêu gọi tài trợ vừa mới hoàn thành và bàn giao cho địa phương sử dụng.
Chúng tôi đã kêu gọi được một cái số tiền nhất định để cùng với cả đoàn thanh niên Quảng Bình.
Làm một cái con đường, một cái đập tràn để cho các em, cho bà con được thuận tiện trong việc đi lại.
Vọng rằng là không phải là chỉ là đây là một công trình mà.
Chúng tôi sẽ còn cùng với cả các doanh nghiệp sẽ tiếp nối làm nhiều cái công trình như thế này hơn nữa.
Ở trên mọi miền của Tổ quốc.
Ngoài việc trao tặng cho người dân xã Hương Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình một chiếc cầu.
Tại buổi lễ khánh thành bàn giao công trình, Câu lạc bộ Văn nghệ sĩ và cựu danh thủ bóng đá Việt Nam.
Và các doanh nghiệp cùng tỉnh đoàn Quảng Bình cũng đã trao tặng 30 suất quà cho các hộ nghèo.
Gia đình chính sách, học sinh nghèo vượt khó, mỗi suất trị giá 500.000 đồng.
Một TV cho nhà văn hóa thôn Tân Đức 1, xã Hương Hóa.
Bên cạnh đó, khánh thành công trình thắp sáng đường quê với chiều dài hơn 1 km tại xã Hương Hóa.
Tối ngày 12 tháng 10, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã tới dự chương trình biểu diễn âm nhạc do Đoàn Nghi lễ Công an Nhân dân tổ chức.
Phục vụ nhân dân tại không gian phố đi bộ quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Đây là chương trình đặc biệt của các nghệ sĩ, chiến sĩ Công an Nhân dân nhân kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô.
Và cũng là buổi ra mắt chính thức đầu tiên khởi động cho chuỗi hoạt động biểu diễn của đoàn tại khu vực này.
Việc tổ chức những chương trình nghệ thuật ở không gian ngoài sân khấu sẽ tạo cơ hội để quần chúng nhân dân.
Thụ hưởng trực tiếp âm nhạc chính thống, chuyên nghiệp, được thể hiện từ chính nghệ sĩ, chiến sĩ công an nhân dân.
Dự kiến, chương trình sẽ tổ chức thường xuyên vào mỗi tháng và các dịp kỷ niệm ngày lễ lớn của đất nước.
Của lực lượng Công an Nhân dân tại không gian phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm.
Phát biểu tại Hội thảo khoa học quốc tế, biện pháp ngoại giao trong bảo vệ an ninh quốc gia do Học viện An ninh Nhân dân tổ chức diễn ra trong tuần.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Thông qua buổi hội thảo sẽ giúp Bộ Công an Việt Nam nhận thức tốt hơn về công tác ngoại giao trong vấn đề đào tạo an ninh để chủ động đi trước, không để bị động.
Đặc biệt, từ những kinh nghiệm nhận diện khủng bố của Liên bang Nga sẽ là gợi ý giúp lực lượng công an Việt Nam có thể học tập, vận dụng sáng tạo vào Việt Nam.
Cũng trong tuần qua, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng phu nhân và ngài Konstantin Vnukov, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên bang Nga tại Việt Nam.
Cùng phu nhân đã dự buổi giao lưu văn hóa quốc tế Việt Nam Liên bang Nga do Học viện An ninh Nhân dân tổ chức.
Đây là sự kiện nằm trong chuỗi các hoạt động thiết thực của Bộ Công an kỷ niệm 25 năm ký hiệp ước về nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị.
Và 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Liên bang Nga 1950-2020.
Sự kiện là dịp để nhắc lại về tình hữu nghị bền chặt và quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa hai nước.
Qua đó, thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống và đối tác chiến lược toàn diện giữa hai quốc gia Việt Nam Liên bang Nga, giữa Bộ Công an Việt Nam và Hội đồng An ninh Liên bang Nga.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm tại hội nghị tổng kết 50 năm đào tạo đại học của Học viện An ninh Nhân dân diễn ra trong tuần.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị.
Ban giám hiệu Học viện An ninh Nhân dân tập trung đổi mới mạnh mẽ và đồng bộ công tác đào tạo đại học.
Theo hướng coi trọng phát triển phẩm chất, năng lực người học gắn với nhu cầu sử dụng cán bộ và hướng điều chỉnh lại lực lượng của ngành công an.
Nghiên cứu mở các ngành mới nhằm đáp ứng yêu cầu, đòi hỏi của tình hình thực tiễn.
Chú trọng đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong hoạt động giảng dạy, học tập, quản lý, điều hành.
Đảm bảo tính hệ thống, chuyên nghiệp trong công tác, đáp ứng yêu cầu xây dựng học viện thông minh.
Cũng trong tuần qua, phát biểu chỉ đạo tại hội nghị giao ban công tác 9 tháng đầu năm của Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị Ban chỉ đạo thực hiện quyết liệt để hoàn thành phương án sắp xếp đổi mới và phát triển doanh nghiệp Bộ Công an.
Giai đoạn 2021-2025, định hướng đến năm 2030, theo hướng giữ nguyên 8 doanh nghiệp 100% vốn nhà nước, dừng thí điểm cổ phần hóa.
Công ty in Ba Đình.
Công ty Bạch Đằng phấn đấu tăng trưởng kế hoạch các chỉ tiêu kinh doanh từ 10 đến 15% so với kế hoạch Bộ giao trong năm 2019.
Dự và phát biểu tại lễ khai giảng năm học 2019-2020 tại Trường Đại học Hậu cần Kỹ thuật Công an Nhân dân, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Năm học mới, trường Đại học Hậu cần Kỹ thuật Công an Nhân dân phải tiếp tục đổi mới căn bản, toàn diện giáo dục, đào tạo, chú trọng đào tạo những nội dung liên quan tới chuyên ngành nhà trường.
Như an ninh thông tin, bảo mật hệ thống thông tin, kỹ thuật viễn thông, tích cực chuẩn bị các điều kiện để sớm đưa chương trình đào tạo trình độ sau đại học đối với các chuyên ngành kỹ thuật, đáp ứng yêu cầu phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm mới, tội phạm phi truyền thống.
Phát biểu tại lễ khai giảng lớp bồi dưỡng nghiệp vụ công tác tham mưu Công an Nhân dân năm 2019, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị, trong quá trình giảng dạy, các giảng viên cần bổ sung kiến thức cho các học viên.
Về nhận thức và đổi mới tư duy trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, xác định rõ vị trí, vai trò, chức năng, nhiệm vụ của công tác tham mưu, đặc biệt là công tác tham mưu theo mô hình tổ chức bộ máy mới của Bộ Công an.
Để kịp thời tham mưu cho cấp ủy, lãnh đạo công an các cấp đưa ra những chủ trương, kế hoạch đúng đắn, kịp thời phục vụ công tác chỉ đạo, điều hành của lãnh đạo, chỉ huy công an các cấp.
Cũng trong tuần qua, phát biểu tại buổi gặp mặt truyền thống lần thứ 19 của Hội Hưu trí Cục Bảo vệ Kinh tế 1, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an nêu rõ.
Những kinh nghiệm, thành tựu, chiến công của các thế hệ cán bộ Cục Bảo vệ Kinh tế 1 đã xây dựng nền móng cơ bản, vững chắc, để lại nhiều dấu ấn quan trọng cho công tác bảo vệ an ninh kinh tế.
Công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, vi phạm pháp luật về kinh tế cho tới ngày hôm nay.
Bộ Công an mong muốn thời gian tới sẽ tiếp tục nhận được sự hỗ trợ, giúp đỡ của các hội viên Hội hưu trí Cục Bảo vệ Kinh tế 1 trong tất cả các mặt công tác.
Để lực lượng công an nói chung, các lực lượng an ninh kinh tế, cảnh sát kinh tế tiếp tục hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tiếp tục quan tâm đầu tư xây dựng cơ sở vật chất của học viện theo hướng chuẩn quốc gia và tiệm cận từng bước tới mức chuẩn của các nước phát triển trong khu vực.
Đồng thời, ứng dụng công nghệ thông tin trong hoạt động giảng dạy, học tập, quản lý, điều hành, đảm bảo tính hệ thống, chuyên nghiệp, đáp ứng yêu cầu xây dựng học viện thông minh.
Đây là một trong những nội dung trọng tâm được Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh tại lễ khai giảng năm học 2019-2020 của Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng đề nghị học viện cần tăng cường hơn nữa hợp tác quốc tế ở khu vực và thế giới, khai thác hiệu quả tri thức, kinh nghiệm, phương tiện, thiết bị phục vụ cho công tác giáo dục, đào tạo.
Góp phần xây dựng Học viện Cảnh sát Nhân dân trở thành một trung tâm đào tạo chất lượng của đất nước, trung tâm đào tạo cảnh sát trong khu vực.
Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân chủ trì buổi lễ.
Nhân hành động là chương trình truyền hình thực tế đầu tiên phát sóng trên truyền hình Công an Nhân dân INTV.
Với mong muốn khắc họa đời sống và công việc hàng ngày của những chiến sĩ công an nhân dân một cách sinh động, hấp dẫn.
Comet lần đầu tiên đưa những nữ nghệ sĩ được đông đảo khán giả yêu mến vào thử thách trong môi trường huấn luyện.
Mỹ nhân hành động là format có yếu tố giải trí, song cũng thử thách người chơi về mặt thể lực.
Sáu đội chơi cùng tham gia một kỳ huấn luyện trong môi trường kỷ luật khắc nghiệt nhất của những chiến sĩ cảnh sát mới. Trong các tuần huấn luyện, người chơi.
Được tập huấn những kỹ năng quan trọng trong cuộc sống hiện đại như thoát hiểm, ứng phó với tai nạn, thiên tai, rủi ro bất trắc trong cuộc sống, giải cứu tai nạn, vượt qua những vụ cháy.
Lần đầu tiên những nữ nghệ sĩ được tiếp cận và phải nhanh chóng tiếp nhận hoàn thành các bài kiểm tra.
Sau 11 tập chơi kịch tính nhưng cũng đầy chất nhân văn, ban tổ chức đã chọn được 3 đội chơi xuất sắc nhất để khán giả bình chọn ngôi vị quán quân.
Kết quả chung cuộc, đội của DJ Oxy giành giải ba và với tổng điểm bằng nhau, quán quân Mỹ nhân hành động mùa đầu tiên đã được trao cho hai cô gái là Phương Oanh và Ngọc Thanh Tâm.